Nguy cơ gây lũ lụt. Cơn bão Bailu được dự báo sẽ đổ bộ vào khu vực bờ biển phía đông nam của Đài Loan sáng sớm ngày 24 tháng 8. Bão Bailu di chuyển qua đại dương theo hướng Tây Bắc với tốc độ 24 km một giờ, sức gió tối đa đạt 126 km một giờ khi đến gần Đài Loan. Cơn bão này có thể sẽ mạnh hơn và trở thành cơn bão đầu tiên đổ bộ vào đất liền Đài Loan trong hơn 2 năm qua.
Hàng nghìn người ở Đài Loan đã được sơ tán đến nơi an toàn để trú tránh.
Khoảng 34.000 binh sĩ đã được triển khai ở khu vực phía nam Đài Loan.
Thưa quý vị, chỉ 2 tuần sau khi chính thức rút khỏi hiệp ước các lực lượng hạt nhân tầm trung INF.
Mỹ đã tiến hành thử nghiệm tên lửa hành trình phóng từ mặt đất, vốn bị cấm trước đây, bên ngoài bờ biển phía tây của nước này.
Đây được cho là phát súng đầu tiên cho một cuộc chạy đua vũ trang mới, điều khiến cả thế giới lo ngại.
Hôm 19 tháng 8, Mỹ đã thử nghiệm một tên lửa hành trình phóng từ mặt đất thông thường với tầm bắn hơn 500 km.
Bộ Quốc phòng Mỹ cho biết vụ thử nghiệm diễn ra tại đảo San Nicolas thuộc bang California, ven biển phía tây nước Mỹ.
Tên lửa được thiết kế mang đầu đạn thông thường, không phải đầu đạn hạt nhân, bắn trúng mục tiêu sau khi bay được hơn 500 km.
Đây là vụ thử tên lửa đầu tiên của Mỹ sau khi nước này chính thức rút khỏi hiệp ước INF, khơi mào cho một cuộc chạy đua vũ trang mới.
Phản ứng trước động thái trên của Mỹ, Tổng thống Nga Vladimir Putin cho biết với vụ phóng thử tên lửa này,
Washington giờ đây đã có thể dùng các hệ thống phóng triển khai.
Tại Rumani và Ba Lan để phóng tên lửa mới một cách dễ dàng và nhanh chóng.
Đối với chúng tôi, điều này có nghĩa là những mối đe dọa mới, chúng tôi cần và sẽ có phản ứng phù hợp.
Trong khi đó, nhiều nghị sĩ Nga cũng lên tiếng phản đối vụ phóng, cho biết Nga sẽ sớm đưa ra các biện pháp phản ứng cần thiết.
Theo yêu cầu đưa ra của Tổng thống Nga Vladimir Putin vào ngày 5 tháng 8 vừa qua.
Bộ Ngoại giao Nga và các ủy ban cùng các đơn vị khác đang theo dõi diễn biến chặt chẽ hành động của Mỹ.
Về việc phát triển, chế tạo cũng như triển khai các tên lửa đạn đạo tầm ngắn và trung mặt đất.
Nếu Mỹ đưa ra các hành động như vậy, Nga cũng sẽ đưa ra các biện pháp đáp trả toàn diện để bảo đảm an ninh.
Với vụ phóng thử tên lửa đầu tiên sau nhiều cảnh báo của Nga cho thấy.
Mỹ đang thúc đẩy kế hoạch phát triển tên lửa của mình sau khi chính thức rút khỏi INF.
Theo nguồn tin của Bộ Quốc phòng Mỹ, nước này cũng dự định thử một tên lửa đạn đạo tầm trung vào tháng 11 tới.
Trong khi Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Mỹ Mark Esper còn tuyên bố.
Mỹ muốn sớm triển khai các tên lửa tầm trung phóng từ mặt đất tại châu Á.
Trước các bước đi của Mỹ, Trung Quốc đã ngay lập tức lên tiếng cảnh báo.
Chúng tôi phản đối mạnh mẽ việc Mỹ triển khai các tên lửa tầm trung tại khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Và nếu điều đó xảy ra, Trung Quốc sẽ buộc phải đưa ra các biện pháp đối phó mạnh mẽ.
Vì vậy, chúng tôi kêu gọi Mỹ cần kiềm chế.
Và chúng tôi cũng kêu gọi các nước láng giềng không cho phép Mỹ triển khai tên lửa trên lãnh thổ của mình.
Mặc dù khẳng định Nga sẽ không triển khai các tên lửa mới, miễn là Mỹ cũng có bước đi kiềm chế tương tự tại châu Âu và châu Á.
Nhưng Nga cũng đang dần lên kế hoạch cho việc phát triển hệ thống tên lửa mới.
Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu mới đây đã đặt thời hạn cho các lực lượng chức năng nước này trong vòng 2 năm tới phải tăng tầm bắn của các loại tên lửa đang được phát triển.
Với việc INF bị xóa bỏ.
Thế giới hiện dựa vào một thỏa thuận duy nhất. Đó là Hiệp ước cắt giảm vũ khí chiến lược START mới để ngăn chặn một cuộc chạy đua vũ trang mới theo kiểu chiến tranh lạnh.
Tuy nhiên, hiệp ước START mới cũng sẽ hết hiệu lực vào năm 2021 và dường như Nga và Mỹ không mấy thiện chí đàm phán gia hạn văn kiện này.
Việc Mỹ thúc đẩy kế hoạch phát triển tên lửa không chỉ gây khó khăn cho xu thế đối thoại giữa Nga và Mỹ.
Mà còn thúc đẩy khả năng Nga và Trung Quốc thực hiện các bước đi tương tự, đặt ra các mối đe dọa hiện hữu với Mỹ.
Và các đồng minh.
INF hết hiệu lực, START mới có nguy cơ không được gia hạn, không chỉ xóa bỏ những ràng buộc để ngăn chặn một cuộc chạy đua vũ trang mới.
Mà lần đầu tiên trong nhiều thập kỷ, hai cường quốc hạt nhân là Nga và Mỹ không có khả năng để kiểm soát và xác minh vũ khí lẫn nhau.
Trong bối cảnh căng thẳng nghiêm trọng giữa Nga và phương Tây hiện nay, bất kỳ bước đi đầu tiên khiêu khích nào cũng sẽ nhận rủi ro tạo ra một cuộc chạy đua vũ trang mới.
Như vậy là một thế giới không được đặt trong các cam.
Kết về kiểm soát vũ khí hạt nhân đã bắt đầu.
Điều đó thực sự tạo ra một khoảng trống, đặt thế giới trước viễn cảnh tiêu cực của một cuộc chạy đua vũ trang không kiểm soát.
Rõ ràng, cả Nga và Mỹ đều chịu trách nhiệm chính trong việc duy trì sự ổn định chiến lược toàn cầu.
Và bất kỳ bước đi thiếu cân nhắc nào cũng có thể gây ra hậu quả khó lường.
Và đó cũng là thông tin cuối cùng trong bản tin tối nay của chúng tôi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào tối mai.